Với chủ đề Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện, từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 7 tại Phú Yên diễn ra Ngày hội du lịch năm 2000.
Đây là hoạt động kỷ niệm 58 năm Ngày Du lịch Việt Nam mùng 9 tháng 7.
Ngày hội du lịch Phú Yên có các chương trình xúc tiến quảng bá điểm đến, ngày hội việc làm du lịch, giao lưu văn hóa ẩm thực.
Triển lãm ảnh nghệ thuật du lịch, chương trình văn nghệ hàng đêm.
Ngày hội có sự tham gia của các trung tâm xúc tiến đầu tư du lịch các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắc, An Giang.
Cùng 51 đơn vị doanh nghiệp tham gia với 74 gian hàng triển lãm sản phẩm đặc trưng từng địa phương.
Đây là hoạt động nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp du lịch trong nước tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh.
Phát triển thị trường, quảng bá hình ảnh thương hiệu.